Công an tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 7 đối tượng về hành vi sử dụng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Trong thời gian từ đầu năm 2020 đến nay, nhóm đối tượng trên đã sử dụng 14 tài khoản ngân hàng ảo để chiếm đoạt số tiền hơn 10 tỷ đồng của hơn 100 bị hại trên cả nước, trong đó có các bị hại trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Các đối tượng phạm tội gồm Phạm Xuân Thái, 18 tuổi, cầm đầu ổ nhóm, Lê Viết Quý, 26 tuổi, Cao Đăng Nhu, 25 tuổi, cùng ở tỉnh Quảng Trị, Trịnh Minh Vương, 30 tuổi, Nguyễn Văn Điền, 23 tuổi, Lê Hữu Quý, 27 tuổi và Trịnh Hà Sơn Bình, 34 tuổi, cùng ở tỉnh Thừa Thiên Huế.
Thái đã lập trình, tạo ra các website giả mạo, sau đó gửi đường link trang web này đến các tài khoản Facebook của những người Việt đang sinh sống và làm việc tại nước ngoài.
Khi chủ tài khoản đăng nhập bình chọn, đối tượng sẽ có mật khẩu rồi chiếm quyền sử dụng tài khoản Facebook và thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Bên cạnh đó, các đối tượng còn gửi các đường link giả mạo ngân hàng để các nạn nhân truy cập, khai báo thông tin tài khoản ngân hàng để chiếm đoạt tiền của nạn nhân.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ.